Đã có hơn 60.000 hectare diện tích rừng liên kết giữa doanh nghiệp và người dân được cấp chứng chỉ quản lý rừng bền vững FSC.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là con số nhỏ so với nhu cầu thực tế của thị trường.
Bởi hiện nay trên thế giới, các sản phẩm từ gỗ đều đòi hỏi đóng dấu tiêu chuẩn quản lý rừng bền vững.
Mặc dù với quy mô còn nhỏ và còn tồn tại nhiều vấn đề cần tiếp tục điều chỉnh.
Nhưng con số trên đã cho thấy phát triển trồng rừng nguyên liệu.
Gắn liền với quản lý rừng bền vững.
Cấp chứng chỉ rừng là hướng đi phù hợp với quá trình phát triển kinh tế xã hội gắn liền với bảo vệ môi trường.
Theo chiến lược phát triển lâm nghiệp Việt Nam.
Đến năm 2020, cả nước sẽ có ít nhất 30% diện tích đất rừng được cấp chứng chỉ FSC.
Đây là mục tiêu lớn, đòi hỏi nỗ lực của các cơ quan quản lý.
Nhưng trên hết là ý thức của người dân gắn lợi ích kinh tế với bảo vệ môi trường và ổn định.
Trong bối cảnh hiện nay, quản lý bảo vệ rừng đã và đang trở thành vấn đề cấp bách ở nước ta.
Phát triển rừng bền vững đạt chứng chỉ quốc tế đang là bước đi đúng đắn để tạo ra được sự liên kết bền vững.
Bảo đảm quyền lợi của cả người trồng rừng lẫn doanh nghiệp cũng như gìn giữ được môi trường rừng.
Thưa quý vị và các bạn, Trung tâm Cứu hộ Gấu Việt Nam được xây dựng bắt đầu từ năm 2008.
Và được vận hành bởi Tổ chức Động vật châu Á.
Kể từ khi bắt đầu hoạt động cho đến nay.
Trung tâm Cứu hộ Gấu Việt Nam đã cứu hộ và làm mái nhà yên ấm, chăm sóc cho 161 cá thể gấu.
Vừa qua, trung tâm đã khánh thành nhà gấu đôi số 9 và 10 với hai khu bán tự nhiên chăm sóc gấu.
Chính thức hoàn thiện các hạng mục của trung tâm và có điều kiện để bảo đảm cuộc sống cho nhiều chú gấu.
Sau khi được giải thoát khỏi các trại nuôi nhốt.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến thăm mái nhà lớn cho loài gấu tại Việt Nam.
Công trình nhà gấu đôi mới được hình thành tại Trung tâm Cứu hộ Gấu Việt Nam.
Nằm trong dự án xây dựng và hoàn thiện Trung tâm Cứu hộ Gấu Việt Nam pha 2.
Với chủ dự án là Cục Kiểm lâm và do Tổ chức Động vật châu Á Animal Asia tài trợ cũng như vận hành.
Với mức đầu tư gần 10 tỷ đồng, công trình nhà gấu mới hoàn thiện.
Bao gồm một hệ thống liên hoàn hai khu bán tự nhiên nối khu nhà gấu đôi cùng với diện tích hơn 5.600 m2.
Và địa hình tự nhiên.
Đa dạng. Riêng nhà gấu đôi có diện tích gần 465 m2, được bố trí 42 võng cho gấu trong 13 buồng gấu lớn.
Địa hình của khu bán tự nhiên cũng được giữ lại khá nguyên vẹn với các quả đồi nhỏ.
Tạo độ dốc cho gấu vận động và phục hồi dần bản năng tự nhiên khi về sống tại trung tâm.

Vì thế chúng tôi đánh giá là cái việc hoàn thiện này, nhà gấu này thì nó đưa ra cái bằng chứng là cái sự hợp tác giữa chúng tôi và bên Bộ Nông nghiệp là rất có hiệu quả.
Là trung tâm cứu hộ đầu tiên trong cả nước có mô hình nuôi gấu bán hoang dã với quy mô hiện đại.
Trung tâm Cứu hộ Gấu Việt Nam đã và đang chăm sóc các cá thể gấu trong điều kiện tốt nhất.
Với mục đích lớn nhất là để gấu có thể làm quen lại với môi trường tự nhiên.
Sau một quãng thời gian dài.
phải sống gò bó trong các trại nuôi nhốt gấu lấy mật. Trong những năm vừa qua thì đến nay là dự án xây dựng trung tâm cứu hộ hoang dã, động vật hoang dã đã xây dựng và hoàn thành 5 nhà gấu đôi. Và các nhà gấu đều xây dựng đảm bảo theo các cái quy trình cứu hộ gấu. Thì trong quá trình xây dựng thì vừa xây dựng vừa cứu hộ, thì tôi cũng đánh giá về phía nhận định của chúng tôi thấy là cái việc cứu hộ của trung tâm cứu hộ đã rất là tốt.
Và hỗ trợ đắc lực trong cái việc là cứu hộ và nâng cao cái nhận thức của cộng đồng.
Nhất là cộng đồng dân địa phương tại đây trong vấn đề là cứu hộ và bảo vệ động vật hoang dã.
Nói chung và trong đó có loài gấu nói riêng.
Đến nay thì về hạng mục xây dựng thì cơ bản xây dựng đối với dự án xây dựng trung tâm cứu hộ gấu đã hoàn thành.
Trong giai đoạn tiếp theo thì cũng muốn đề nghị đối với các nhà tài trợ.
Là tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong vấn đề là tài chính.
Để mà tiếp tục cứu hộ thêm các loài động vật, các cá thể gấu hiện còn đang được nuôi nhốt ở trong các cái hộ gia đình cá nhân.
Do bị thu hẹp môi trường sống ngoài tự nhiên.
Cộng thêm với nạn săn bắt gấu tự nhiên để đưa vào các trại nuôi nhốt gấu lấy mật.
Số lượng gấu ngoài tự nhiên ở nước ta ước tính chỉ còn vài trăm cá thể.
Trong khi đó, theo số liệu mới nhất của Cục Kiểm lâm Việt Nam.
thì vào đầu năm hai nghìn mười bảy
Vẫn còn khoảng hơn 1.000 cá thể gấu đang bị giam cầm trong 430 trại nuôi nhốt gấu trên cả nước.
Hiện tại, Việt Nam là quốc gia đầu tiên cấm việc nuôi nhốt gấu lấy mật.
Đây chính là một trong những dấu hiệu tích cực.
Thể hiện rõ quyết tâm và tầm nhìn chiến lược của chính phủ.
Trong việc chấm dứt hoàn toàn nạn nuôi nhốt gấu lấy mật.
Chính vì vậy, với hoạt động cứu hộ, chăm sóc trọn đời cho các chú gấu.
Trung tâm Cứu hộ Gấu Việt Nam đã nỗ lực không ngừng.
Để hoàn thiện cơ sở vật chất, chăm sóc toàn diện cho các cá thể gấu và bảo tồn gấu ngoài tự nhiên.
Những hình ảnh về những chú gấu đáng yêu tại Trung tâm Cứu hộ Gấu Việt Nam vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình Vì môi trường bền vững ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và xin hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.